Ngày 21 tháng 9 tại thành phố Hồ Chí Minh, lãnh đạo Bộ Công an đã có buổi làm việc với các đơn vị chức năng trực thuộc Bộ Công an và thành phố Hồ Chí Minh.
Liên quan tới công tác điều tra vụ án hình sự lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại công ty cổ phần địa ốc Alibaba.
Bước đầu, cơ quan công an xác định công ty Alibaba do Nguyễn Thái Luyện, sinh năm 1985, làm chủ tịch hội đồng quản trị.
Và em ruột là Nguyễn Thái Lĩnh, sinh năm 1989, làm tổng giám đốc, cùng các công ty thành viên, tự vẽ các dự án không có thật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh Đồng Nai, Bà Rịa Vũng Tàu, Bình Thuận, chưa làm thủ tục pháp lý, chưa được cơ quan có thẩm quyền phê duyệt.
Cấp phép cho làm dự án, nhưng đã quảng cáo phân lô bán đất nền và huy động tiền khách hàng. Đến nay đã ghi nhận Alibaba lừa đảo.
Hơn 6.700 khách hàng để chiếm đoạt hơn.
năm trăm linh tỷ đồng.
Bước đầu chúng ta đã khởi tố vụ án, khởi tố đối với các cái đối tượng đúng người đúng tội và sẽ tiếp tục để mở rộng vụ án đối với các tỉnh.
Chúng ta làm triệt để đối với cái vụ án này, thông tin cho giới dư luận nắm bắt được.
Ngoài việc khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt giữ anh em Luyện Lĩnh, công an đang làm việc với nhiều nhân sự chủ chốt của Alibaba.
Đồng thời khám xét trụ sở chính và các văn phòng, chi nhánh của Alibaba tại thành phố Hồ Chí Minh.
Và một số tỉnh.
Để phục vụ công tác điều tra, củng cố hồ sơ vụ án.
Công an cũng kêu gọi các nạn nhân của công ty địa ốc Alibaba liên hệ với cơ quan công an để cung cấp thông tin phục vụ điều tra vụ án.